Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Công Thương, doanh thu thương mại điện tử Việt Nam năm ngoái đạt 13,7 tỷ đô la Mỹ.
Thuộc nhóm ba quốc gia có tốc độ tăng trưởng thị phần bán lẻ trực tuyến cao nhất Đông Nam Á.
Dịch Covid-19 sau 2 năm qua đã thúc đẩy nhanh xu hướng mua sắm đa kênh.
Tuy nhiên, cùng với đó, những hình thức gian lận lừa đảo trên thương mại điện tử đã diễn ra với nhiều thủ đoạn mới tinh vi.
Trong mục cảnh giác hôm nay, mời quý vị theo dõi thủ đoạn làm giả trang bán hàng, chiếm đoạt toàn bộ tiền mua hàng của người tiêu dùng.
Và nội dung này cũng thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều nay của chúng tôi.
Từ ngày dịch Covid-19 diễn ra, chị Hiệp đã có thói quen mua sắm qua mạng internet.
Tuy nhiên, cũng không ít lần chị mua phải hàng giả, thậm chí là bị lừa với nhiều thủ đoạn tinh vi khiến chị rơi vào bẫy.
Mua hàng qua mạng ấy, lúc thì cũng có thể nhận được đúng hàng như thế, nhưng mà có một vài lần là em nhận trên web thì là cái hàng nhìn rất là ok, rất là chất lượng.
Nhưng mà đến lúc mình nhận được thì lại chất lượng lại không phải như thế, nó không đáng đồng tiền vậy.
Và có đơn hàng thì mình còn bị bùng cơ, chuyển tiền nhưng mà mãi không thấy họ gửi hàng đến.
Hiện nay trên mạng internet có hàng trăm trang fanpage giả mạo các thương hiệu nổi tiếng để giao bán hàng.
Thủ đoạn của những đối tượng này là dụ khách hàng.
Chuyển tiền mua xong mới giao hàng.
Đã không ít người rơi vào bẫy của những đối tượng này.
Khi mà chúng ta mua hàng qua mạng thì chúng ta nên là có những địa chỉ uy tín.
Hoặc là nếu mà một người mà có kinh nghiệm về mua hàng thì chúng ta phải biết được cái chất lượng của cái hàng hóa đó là hàng thật hay hàng giả.
Hoặc là chúng ta sẽ có những cái giao dịch là khi nhận hàng thì chúng ta mới thanh toán tiền.
Thế nhưng mà chúng tôi cũng khuyến cáo một điều rằng là chúng ta không nên tham rẻ.
Bởi vì là các cái hãng thời trang hoặc là những cái đồ hiệu đã có cái khung giá mà nhà sản xuất họ quy định rồi.
Theo luật sư, lỗ hổng lớn hiện nay là những trang fanpage giả mạo rất nhiều trên mạng internet.
Nhưng hiện nay chưa có biện pháp ngăn chặn.
Vậy nên các đối tượng lừa đảo trên mạng luôn biến đổi các thủ đoạn ngày một tinh vi hơn.
cụ thể là đăng ký kênh đăng ký kênh đăng ký kênh đăng ký kênh
Tài khoản ngân hàng bằng giấy tờ cá nhân giả mạo, tiền chuyển vào tài khoản lập tức chuyển sang tài khoản khác.
Thuê chạy quảng cáo các trang Facebook giả mạo để lừa được nhiều người hơn.
Do đó, dù thông tin lưu trên mạng xã hội, lý lịch tài khoản chuyển tiền lưu trên ngân hàng.
Nhưng cơ quan điều tra vẫn khó truy tìm những kẻ lừa đảo này.
Theo tôi nghĩ các cách thức quan trọng thứ nhất là cái bộ có chức năng là Bộ Thông tin Truyền thông.
Cái thứ hai, một trong những cơ quan hiện nay tôi biết là cái Hiệp hội Thương mại điện tử cũng là một cái tổ chức.
Mà cũng có những hoạt động rất là tích cực, thì bên cạnh cùng phối hợp thì tôi nghĩ là có thể khả năng xử lý được và cần phải đưa có những chế tài.
Việc tạo lập các trang mạng xã hội như Facebook bây giờ là quá dễ dàng và không ràng buộc điều kiện.
Do đó các trang fanpage chính thống trong lúc chờ các cơ quan có chức năng vào cuộc.
Thì cũng cần có những quy định để khẳng định thương hiệu hay đăng tải số điện thoại hotline để nhận diện.
Đối với người tiêu dùng, cần phải thận trọng xác minh trước khi giao dịch qua mạng.
Có thể sử dụng phương pháp giao nhận hàng cốt.
Xem hàng rồi mới trả tiền để an toàn hơn khi mua sắm.